Thưa quý vị, thế giới khủng long vẫn luôn là một bí ẩn đầy hấp dẫn của các nhà khảo cổ học.
Mới đây, một nhà nghiên cứu Thái Lan đã phát hiện hóa thạch của một loài khủng long mới.
Tại khu vực Nufoi thuộc tỉnh Kalasin ở đông bắc của Thái Lan.
Và đây cũng là một trong những hóa thạch xương khủng long hoàn chỉnh nhất từng được tìm thấy ở nước này.
Theo nhà nghiên cứu, mẫu hóa thạch thuộc về một con khủng long con dài 60 cm.
Loài khủng long này sống vào cuối kỷ Jura khoảng 150 triệu năm trước.
Khi trưởng thành có thể dài đến khoảng 2 mét.
Đây là loài khủng long thứ 13 được phát hiện ở Thái Lan.
Một số loài anh em của nó cũng được tìm thấy ở những nơi khác của châu Á.
Trong đó phong phú nhất là ở tỉnh Tứ Xuyên của Trung Quốc. Exactly. Yeah, they wanted to make sure they got it right.